Tại trụ sở Bộ Tài chính, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Bộ Tài chính.
Về công tác xây dựng chính sách pháp luật và tình hình thực hiện các nhiệm vụ tài chính ngân sách.
Bày tỏ vui mừng khi xông đất Bộ Tài chính ngay sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao Bộ Tài chính trong việc giữ vững tay hòm chìa khóa ngân sách quốc gia.
Tham mưu đề xuất chính sách, pháp luật trong lĩnh vực tài chính.
Quản lý thu chi ngân sách, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ của mình.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu ngành tài chính bắt tay triển khai nhiệm vụ ngay từ đầu năm.
Vì 2018 là năm giữa nhiệm kỳ, có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với việc hoàn thành các mục tiêu, kế hoạch 5 năm.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao Bộ Tài chính trong việc triển khai cụ thể hóa các luật trong lĩnh vực tài chính ngân sách.
Bày tỏ mong muốn Bộ Tài chính nỗ lực tham mưu tốt cho Chính phủ và thực hiện đầy đủ.
Kịp thời những chính sách pháp luật mà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành.
Phối hợp chặt chẽ với các ủy ban của Quốc hội.
và kiểm toán nhà nước để hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn chính trị của mình.
Lĩnh hội ý kiến chỉ đạo, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã cảm ơn Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quan tâm đến ngành tài chính.
Nhấn mạnh 2 năm qua, những thành tựu của ngành tài chính có điểm tựa rất lớn từ Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sự ủng hộ mạnh mẽ đó đã giúp ngành tài chính trong thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt là về điều hành thu chi ngân sách, kiểm soát bội chi và quản lý nợ công.